Ngày hôm nay, các môn thi đấu của Đại hội Thể thao Toàn quốc tiếp tục diễn ra các cuộc tranh tài sôi nổi.
Đáng chú ý ở một số bộ môn võ thuật, các đoàn thể thao phía Nam dường như chiếm ưu thế.
Khi có nhiều vận động viên tham dự ở các hạng mục chung kết trong ngày.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày thi đấu chính thức thứ bảy của Đại hội Thể thao toàn quốc.
Ngay từ sáng tại nhà thi đấu quận Long Biên, Hà Nội, vòng loại các hạng cân của môn judo cho cả nam và nữ đã được diễn ra.
Các trận đấu diễn ra hết sức kịch tính và sôi nổi với những pha tranh tài vô cùng đẹp mắt và gay cấn.
Với số lượng đông đảo các vận động viên tham dự ở các hạng cân, các đội thi đấu đến từ phía Nam dường như chiếm ưu thế.
Thể hiện quyết tâm giành thứ hạng cao trên bảng tổng sắp huy chương.
Bộ môn judo của đại hội lần này sẽ còn kéo dài đến hết ngày 5 tháng 12.
Vovinam một lần nữa lại chứng kiến thế mạnh của các đoàn vận động viên phía Nam.
Khi có đến 3 vận động viên tham gia chung kết các hạng cân 51 kg và 60 kg ở bộ môn này. Trong trận chung kết giữa vận động viên Huỳnh Phi.
Bà Rịa Vũng Tàu gặp vận động viên Võ Hoàng Sang đoàn An Giang.
đã kết thúc với phần thắng tuyệt đối nghiêng về phía vận động viên của Bà Rịa Vũng Tàu với tỷ số 5-2.
Trong trận chung kết còn lại, mặc dù gặp phải đối thủ là vận động viên Việt Hà của đoàn chủ nhà Hà Nội.
Nhưng vận động viên Thanh Liêm, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xuất sắc giành huy chương vàng.
Với chiến thắng với điểm số rất sít sao là 2-1 sau khi thi đấu thêm hiệp phụ.
Cũng trong chiều nay, bộ môn karate trong khuôn khổ đại hội cũng đã diễn ra chung kết.
Ở bốn hạng cân kumite đối kháng dành cho nữ với các kết quả một lần nữa khẳng định sức mạnh.
Của các vận động viên đến từ phía Nam.
Ở hai hạng cân 55 kg và 47 kg, đoàn thể thao Đồng Tháp có thêm hai tấm huy chương vàng.
Của các vận động viên Trang Cẩm Lành và Trần Thị Khánh Vi.
Ở hạng cân 44 kg, vận động viên Nguyễn Thị Tuyết Ngân đem về thêm cho đoàn Cần Thơ.
Một tấm huy chương vàng và tại hạng cân còn lại 41 kg, vận động viên Trần Hoàng Yên Phượng.
Cũng góp thêm vào bảng thành tích của đoàn Thanh Hóa thêm một tấm huy chương vàng.
Tính đến 21 giờ ngày hôm nay, ngày 2 tháng 12, thứ tự các đoàn trên bảng tổng sắp.
Vẫn không có nhiều xáo trộn. Đoàn Hà Nội vẫn tiếp tục dẫn đầu bảng tổng sắp.
Với tổng số 262 huy chương, trong đó 89 huy chương vàng, 94 huy chương bạc và 79 huy chương đồng.
Xếp thứ hai và thứ ba lần lượt là các đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và quân đội.